Sát điều tra công an huyện Tam Dương cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Văn Thường, sinh năm 1986, trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương về hành vi cố ý gây thương tích. Trước đó vào ngày 16 tháng 10 năm 2019, Nguyễn Văn Thường và nhóm bạn rủ nhau ăn uống tại một nhà hàng ở thôn 6 xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Sau đó giữa Thường và Vũ Hồng Phi sinh năm 1988 ở cùng xã đã xảy ra mâu thuẫn do Phi từ chối uống rượu khi Thường mời.
Cay cú, Thường vào bếp của nhà hàng lấy dao chém làm Vũ Hồng Phi bị thương tích 17%.
Dương Văn Oanh và Dương Văn Ba cùng trú tại phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên khi vào can ngăn cũng bị Thường chém gây thương tích nặng.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hàng chục cơ sở trong các khu cụm công nghiệp có vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vừa bị phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Bình xử phạt.
Cùng với đó là thời hạn cụ thể để cho các đơn vị này khắc phục, thực hiện các kiến nghị.
Nếu như quá thời hạn mà vẫn chưa thực hiện hoặc để vi phạm kéo dài thì các cơ sở sẽ bị đình chỉ hoặc tạm đình chỉ hoạt động.
Đây là một trong những biện pháp mạnh được đưa ra để chấn chỉnh công tác phòng cháy chữa cháy.
Hạn chế đến mức thấp nhất những nguy cơ trực tiếp có thể gây ra cháy nổ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV. Hàng hóa sắp xếp không đảm bảo khoảng cách an toàn đến các tủ điện, ổ điện. Thậm chí chắn cả lối thoát nạn. Bình chữa cháy đã không còn sử dụng được, nhưng không một ai.
Tâm thay thế. Những thói quen này chính là những nguyên nhân trực tiếp có thể gây ra cháy và khiến cho công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ gặp nhiều khó khăn. Thế nhưng lại là những vi phạm.
Qua công tác hướng dẫn kiểm tra và rà soát.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Ninh Bình cho biết.
Tại các khu công nghiệp, đặc biệt là đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh vừa và nhỏ.
Vẫn còn tình trạng đối phó trong việc tự kiểm tra cũng như là chấp hành các cái quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại nơi sản xuất.
Có rất nhiều cơ sở thì cái việc kiểm tra, tự kiểm tra, tổ chức kiểm tra an toàn phòng cháy.
Trong cái phạm vi quản lý của mình thì làm chưa thường xuyên.
Thứ hai nữa là cũng có nhiều chủ doanh nghiệp là do công việc bận bịu.
Và giao cái nhiệm vụ này cho đội trưởng đội chữa cháy tại chỗ của cơ sở.
Tuy nhiên thì lại thiếu cái kiểm tra giám sát.
Nên là dẫn đến là khi mà lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy kiểm tra.
Thì nó vẫn còn những cái.
Lỗi mà vi phạm mà đã được nhắc nhở nhiều lần.
Trong những trường hợp này thì chúng tôi kiên quyết xử lý vi phạm hành chính.
Trên địa bàn tỉnh Ninh Bình quy hoạch 7 khu công nghiệp.
Đã có 5 khu công nghiệp đi vào hoạt động với tổng số 68 cơ sở.
Tuy nhiên, mới có khu công nghiệp Phúc Sơn là được thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy.
Cụm công nghiệp đưa vào hoạt động nhưng chưa thi công hoàn thiện các hạ tầng cấp nước.
Trang thiết bị về phòng cháy chữa cháy đầy đủ theo quy định.
Qua công tác kiểm tra rà soát, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh cũng đã lập 39 biên bản.
Xử phạt vi phạm hành chính hơn 200 triệu đồng.
Đối với các cơ sở sản xuất trong khu cụm công nghiệp trên địa bàn.
Khi mà bị kiểm tra thì các cái điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy cháy là cơ sở không đáp ứng được.
Sau khi mà chúng tôi xử phạt thì tất cả các ông chủ của các doanh nghiệp này.
thì người ta cũng đã thấy được cái lỗi của mình
Và người ta cũng đã tổ chức khắc phục ngay những cái mà cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chỉ ra.
Qua cái xử phạt cũng như cái tuyên truyền thì người ta cũng thấy được là.
Cái việc đảm bảo cái an toàn phòng cháy chữa cháy chính là cái bảo vệ cái tài sản cho người ta.
Để có thể chấn chỉnh và tạo chuyển biến trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu cụm công nghiệp, Công an tỉnh Ninh Bình cũng kiến nghị.
Ubnd các huyện, thành phố, sở xây dựng quản lý chặt chẽ.
Việc cấp giấy phép xây dựng, quy hoạch các khu cụm công nghiệp.
Chỉ cấp giấy phép khi các đơn vị này có đủ hồ sơ thiết kế đã được thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy.
Qua đó đưa các giải pháp an toàn phòng cháy chữa cháy vào ngay từ đầu.
Khi xây dựng hạ tầng, quy hoạch các khu công nghiệp đảm bảo đồng bộ và đúng quy định.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại phường 7, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Duy, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại xã Song Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Và đối tượng Bùi Trường Tồn, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh.
Thành phố Cần Thơ cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.